Đã về đến Hà Nội vào 2 giờ sáng nay.
Đây là những cấu phần của đoàn tàu đường sắt trên cao đầu tiên ở Hà Nội.
Được tập kết tại quận Hà Đông, chuẩn bị lắp ráp chạy thử vào tháng 9 năm nay.
Để phục vụ cho dự án, nhà thầu đã đặt mua 13 đoàn tàu, phần lớn đã cập cảng Hải Phòng.
Toa tàu dài khoảng 20 mét, có sức chứa hơn 300 người, buồng lái rộng khoảng 5 mét vuông.
Ghế lái được thiết kế phía góc phải của toa, phần buồng lái được trang bị màn hình điện tử.
Có bộ đàm điện thoại.
Được xây dựng từ nguồn vốn ODA Trung Quốc, dự kiến thử nghiệm vào tháng 9 năm nay.
Sau 5 năm xây dựng và chính thức khai trương năm 2018.
Tuyến đường sắt đô thị đầu tiên này có 13 km đường trên cao, 12 nhà ga.